Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh 24 giờ của chúng tôi ngày hôm nay.